Nằm trong chương trình công tác tại tỉnh Nghệ An, vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Nghệ An về xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, xây dựng xã phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp.
Cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi làm việc có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Nghệ An nhấn mạnh việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là chiến lược đảm bảo an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở của Bộ Công an.
Chính vì vậy, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục chỉ đạo, tạo điều kiện hết sức để công an tỉnh triển khai có hiệu quả trên địa bàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả đạt được trong các mặt công tác của Công an tỉnh Nghệ An thời gian qua.
Đó cũng chính là tiền đề vững chắc để xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Và xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Là nội dung quan trọng xuyên suốt trong quá trình thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Là nền tảng tiền đề cho việc xây dựng lực lượng công an nhân dân tiến lên chính quy hiện đại.
Và là thước đo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ đối với công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí cũng tin tưởng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, Nghệ An sẽ hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Trước đó, đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng huyện Nam Đàn điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và khu di tích Kim Liên về mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải, tự tố giác tội phạm trong bảo đảm an ninh trật tự.